Tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã họp học tập chuyên đề dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thực hiện chương trình làm việc năm 2016, sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã họp để học tập hai chuyên đề.
Thứ nhất là về nguồn lực và động lực phát triển bền vững đất nước giai đoạn hai nghìn hai
Thứ hai là cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, một số đặc trưng, tác động và hàm ý chính sách đối với Việt Nam.
Cùng tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ, các ban Đảng Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương và một số bộ ngành có liên quan.
Phát biểu kết thúc hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các cơ quan có liên quan và các tác giả trình bày đã chuẩn bị công phu.
Có chất lượng nội dung các báo cáo, cung cấp được nhiều thông tin mới mẻ, bổ ích, thiết thực.
Đồng thời, Tổng Bí thư cũng gợi mở thêm một số vấn đề cần phải tiếp tục nghiên cứu sâu để hoàn thiện và nâng cao hơn nữa chất lượng của các báo cáo.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu Hội đồng Lý luận Trung ương cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan, tích cực chuẩn bị nội dung các chuyên đề tiếp theo để báo cáo Bộ.